Nam Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 cho đến 35 độ. Mưa sẽ tập trung chủ yếu tại Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk.
Còn ở khu vực Nam Bộ là các tỉnh miền Đông Nam Bộ như Bình Phước hay Đồng Nai.
Sẽ là những nơi xảy ra mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Trên biển, ở khu vực biển từ Cà Mau trở vào cho đến Kiên Giang.
Bao gồm các đảo Thổ Chu, Phú Quốc, về chiều và tối thường xuất hiện mưa rông.
Trong những cơn mưa rông có khả năng cao xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.
Trong khi đó, ở ngoài khơi khu vực huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều chung tình trạng thời tiết tốt, không mưa, gió hướng nam đến tây nam cấp 4, cấp 5.
Tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.